Thưa quý vị, Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV ngày 1 tháng 4 đưa tin.
Thủ tướng nước này Lý Khắc Cường cho biết Bắc Kinh sẽ thúc đẩy cuộc đàm phán hòa bình Nga-Ukraine theo cách riêng của mình.
Phát biểu với các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu EU tham dự hội nghị thượng đỉnh đầu tiên theo hình thức trực tuyến sau 2 năm.
Thủ tướng Lý Khắc Cường nhắc lại quan điểm của Bắc Kinh ủng hộ việc bảo vệ luật pháp và các chuẩn mực quốc tế.
Trong đó có sự toàn vẹn lãnh thổ của tất cả các quốc gia.
Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen cũng cho biết.
Các nhà lãnh đạo châu Âu kêu gọi Trung Quốc không nên can thiệp vào các biện pháp trừng phạt của châu Âu đối với Nga.
Liên quan tới chiến dịch quân sự của Moscow ở Ukraine.